Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bùi Văn Tuấn ở huyện Vĩnh Tường để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyễn Văn Tuấn là đối tượng nghiện ma túy có 3 tiền sự về các hành vi cố ý gây thương tích, ngược đãi, hành hạ cha mẹ, được đưa đi cơ sở giáo dục bắt buộc.
Một tiền án về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, vừa ra tù vào tháng 12 năm 2020.
Đặc biệt, đêm ngày 10 dạng sáng ngày 11, khi Tuấn đã uống rượu say trở về nhà đập phá đồ đạc, dùng dao phay truy đuổi chém bố mẹ đẻ và liên tiếp đánh đập hai con gái ruột của mình.
Nhận được tin báo, công an huyện Vĩnh Tường đã kịp thời triển khai lực lượng, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng Tuấn cùng các vật chứng liên quan, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho con tin và toàn bộ cán bộ chiến sĩ tham gia nhiệm vụ.